Phát biểu tại buổi tiếp ông Henry Kessik, Chủ tịch tập đoàn Jardine Matheson Vương quốc Anh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong muốn tập đoàn tiếp tục mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại Việt Nam, đóng góp vào việc thúc đẩy quan hệ hai nước ngày càng phát triển tốt đẹp.
Vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Vương quốc Anh ngày càng đi vào chiều sâu.
Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đã và đang triển khai nhiều biện pháp tạo môi trường đầu tư.
Kinh doanh thuận lợi, mang tính cạnh tranh, phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế và các cam kết thương mại tự do.
Mà Việt Nam tham gia nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư kinh doanh.
Tại Việt Nam. Chính phủ và các cơ quan của Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi để tập đoàn Jardine.
Mở rộng các hoạt động sản xuất kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, ông Henry Kewick đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ.
Của nền kinh tế Việt Nam và cho biết tập đoàn Jardine Matheson đang nỗ lực đẩy mạnh hợp tác với các doanh nghiệp.
Tại Việt Nam, nhất là tập đoàn Thaco, một trong những tập đoàn kinh tế tư nhân lớn của Việt Nam.
Ông Henry Kerwick khẳng định tập đoàn Jardine có chủ trương đầu tư hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự tạo điều kiện thuận lợi của Thủ tướng, Chính phủ và các cơ quan liên quan của Việt Nam.